Với chủ đề Để du lịch Việt Nam thực sự cất cánh, Diễn đàn cấp cao du lịch Việt Nam 2019 do Hội đồng Tư vấn Cải cách Thủ tục Hành chính của Thủ tướng phối hợp với Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, Hiệp hội Du lịch Việt Nam tổ chức đã thu hút gần 2.000 đại biểu tham gia. Diễn đàn đã ghi nhận nhiều sáng kiến, đề xuất nhằm thúc đẩy du lịch phát triển.
Tại diễn đàn, các chuyên gia du lịch, đại diện doanh nghiệp đề xuất, với lượng khách quốc tế tăng trưởng nhanh trong thời gian qua, thì ưu tiên trước mắt là tập trung vào sự bền vững của môi trường và cơ sở hạ tầng.
Tiếp đến là môi trường kinh doanh và ứng dụng công nghệ thông tin. Bên cạnh đó cũng cần tính đến chính sách tạo thông thoáng hơn cho visa, sự chuyên nghiệp của đội ngũ phục vụ.
Bởi tuy đứng đầu Đông Nam Á về tăng trưởng khách quốc tế, nhưng số lượng khách trở lại Việt Nam tương đối thấp, chưa đến 40%.
Cần phải cải thiện visa cũng như là đơn giản hóa các thủ tục đối với các du khách. Ví dụ như tại Thái Lan thì hầu hết các du khách có thể cư trú 30 ngày mà không cần visa, trừ một số quốc gia.
Còn tại Việt Nam, đối với nhiều quốc gia châu Âu chỉ là 2 tuần. Một số du khách than phiền rằng họ không có đủ thời gian để trải nghiệm.
Trung bình của du khách nước ngoài tại Việt Nam ấy thì nó mới chỉ bằng khoảng 2/3 cái chi tiêu trung bình cho một cái du khách nước ngoài vào Thái Lan thôi.
Và có nghĩa là chúng ta cần phải hướng tới các cái đối tượng khách hàng vừa ở lâu hơn và hàng ngày chi nhiều tiền hơn.
Một trong những bất cập hiện nay còn ở hạ tầng hàng không. 80% khách du lịch quốc tế đến Việt Nam bằng đường hàng không, giúp du lịch Việt Nam đạt tốc độ tăng trưởng gấp đôi giai đoạn 2015-2020.
Trong khi đó, các sân bay trọng điểm như Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Nha Trang quá tải, nhiều thời điểm chưa được đáp ứng nhu cầu. Hiện nay có những cái điểm nghẽn về đặc biệt là cơ sở hạ tầng về hàng không tại một số các cái trung tâm du lịch, ví dụ như thành phố Hồ Chí Minh. Đấy là những cái.
Những ý kiến đóng góp của các chuyên gia doanh nghiệp địa phương tại diễn đàn sẽ được các đơn vị chuyên môn tổng hợp, báo cáo chính phủ để tiếp tục nâng cao năng lực cạnh tranh của du lịch Việt Nam.